Tại Bắc Kạn, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn về giải quyết khiếu nại tố cáo.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận những kết quả mà Bắc Kạn đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Và đề nghị trong thời gian tới, Bắc Kạn cần tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về khiếu nại, tố cáo, nâng cao trách nhiệm thực hiện tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Coi đây là nhiệm vụ chính trị thường xuyên đi đôi với tăng cường kiểm tra giám sát.
Thực hiện đầy đủ quy định tiếp xúc và tổng hợp, phân loại ý kiến cử tri, giải quyết kịp thời, không để cử tri phản ánh nhiều lần.
Công khai quy trình thủ tục hành chính, nhất là lĩnh vực đất đai, chế độ, chính sách, phát huy vai trò giám sát.
Phản biện xã hội của các cấp chính quyền và tổ chức đoàn thể, nâng cao chất lượng cán bộ làm công tác tiếp dân.
Bố trí vị trí tiếp công dân phù hợp, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật.